Cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Vũ Thị Thanh sinh năm 1945, hộ khẩu thường trú tại 17A Tây Ga, phường Trường Thi, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đầu lông mày phải.
Và đối tượng Trần Thị Tuất, sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại thôn Trình Xuyên, xã Liên Bảo, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu.
Có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 23 22471 hoặc 069 23 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối là thông tin dự báo thời tiết.
Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ có mưa vài nơi, ngày nắng.
Riêng ngày mùng 1 và ngày mùng 2 tháng 10, đêm và sáng trời lạnh, nhiệt độ ngày đêm phổ biến từ 21 đến 32 độ.
Thời tiết nói chung khá thuận lợi cho giao thông và các hoạt động thường nhật.
Chỉ lưu ý là về đêm và sáng do nền nhiệt giảm, trời se lạnh nên quý vị khi lưu thông thì nên mặc thêm áo khoác để giữ ấm và đảm bảo sức khỏe.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, ngày mai và ngày 1 tháng 10, khối khí lạnh tiếp tục được bổ sung thêm để duy trì cường độ.
Nên toàn khu vực nằm sâu trong khối không khí lạnh và khô, nền nhiệt có xuống giảm hơn những ngày cuối tháng 9.
Về đêm và sáng trời xe lạnh với nhiệt độ thấp nhất về đêm và sáng phổ biến ở mức là 21 đến 24 độ.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi cao có thể hạ xuống ngưỡng dưới 19 độ.
Ban ngày trời chuyển nắng, tuy nhiên nhiệt độ cũng sẽ không tăng quá cao mà chỉ phổ biến ở mức là 28 đến 31 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế đã bước sang tháng 10 là tháng chính của mùa mưa.
Trong 3 ngày tới, do ảnh hưởng của đới gió đông bắc kết hợp với điều kiện địa hình nên khu vực này tiếp tục có mưa ở diện nhiều nơi.
Trong ngày 30 tháng 9 và mùng 1 tháng 10, ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Huế có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to, nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất và lũ quét ở vùng núi, ngập lụt cục bộ vùng trũng thấp.
Người dân cần hết sức đề phòng, nhiệt độ phổ biến từ 21 đến 32 độ.
Đến với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trong 3 ngày tới có mưa rào và dông rải rác.
Riêng phía Bắc khu vực có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rông, đề phòng sạt lở đất và lũ quét ở vùng núi.
Ngập lụt cục bộ vùng trũng thấp. Nhiệt độ ngày đêm nơi đây phổ biến dao động trong khoảng từ 23 đến 33 độ.
Đối với các tỉnh vùng cao Tây Nguyên, thời tiết nơi đây trong 3 ngày tới chủ đạo là ngày nắng gián đoạn.
Chiều tối và đêm có mưa rào rải rác và có nơi có rông, nhiệt độ cao nhất ngày từ 29 đến 31 độ.
Về đêm và sáng, nhiệt độ giảm xuống còn từ 21 đến 24 độ.
Khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên mưa có xu hướng tăng hơn cả về diện và về lượng.
Vào chiều tối và đêm.
Có nơi sẽ xảy ra mưa vừa mưa to, trong cơn dông cần đề phòng gió giật mạnh.
Vào ban ngày trời có nắng gián đoạn với nền nhiệt giảm nhẹ.
Nhiệt độ ban trưa chủ yếu ở mức là từ 31 đến 33 độ.
Bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay đến đây là hết.